Quý 1 năm 2024, trong bối cảnh thời cơ thuận lợi, khó khăn thách thức đan xen.
Nhưng tình hình phát triển kinh tế xã hội tại tỉnh Thanh Hóa đã đạt những kết quả quan trọng.
Và khá toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng GRDP quý 1 tại Thanh Hóa ước đạt 13,15%, đứng thứ ba cả nước.
Trong đó nông lâm nghiệp thủy sản tăng 3,56%, công nghiệp xây dựng tăng 22,5%.
Dịch vụ tăng 5,42%, thuế sản phẩm tăng 3,43%. Hầu hết các chỉ số quan trọng đều tăng so với cùng kỳ.
Chỉ số sản xuất công nghiệp ước tăng 20%, giá trị xuất khẩu đạt 1,4 tỷ usd, tăng 40,1.
Thu ngân sách nhà nước tăng cao so với dự toán, ước đạt 13.360 tỷ đồng, bằng 37,6 dự toán.
Đến hết tháng 3, Thanh Hóa thu hút được 30 dự án đầu tư trực tiếp.
với tổng bốn đăng ký đầu tư khoảng ba năm trăm bốn mươi tỷ đồng và sáu mươi hai triệu usd
tỷ đồng và sáu mươi hai.
Triệu đô la Mỹ. Trong 3 tháng đầu năm nay, ngành du lịch tỉnh Thái Nguyên đã đón gần 1,2 triệu lượt du khách.
Đạt doanh thu 350 tỷ đồng, tăng 25% so với cùng kỳ.
Trong đó có 3.650 lượt khách quốc tế, tăng 11% so với cùng kỳ.
Hầu hết các dịch vụ du lịch tại Thái Nguyên đều có lượng khách tăng cao.
Trong đó các khu điểm du lịch tăng 6,5%, cơ sở lưu trú phục vụ tăng 10%.
Công ty lữ hành phục vụ tăng 18%.
Để đạt được kết quả này, ngành du lịch tỉnh Thái Nguyên đã đẩy mạnh công tác quảng bá.
Xúc tiến du lịch trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trên các nền tảng mạng xã hội và thực hiện số hóa quảng bá về một số điểm đến.
Bên cạnh đó đã phát hành 40.000 tập cấp giới thiệu các điểm du lịch.
Hỗ trợ các điểm đến, điểm dừng nghỉ, dựng các pano biển giới thiệu.
Quảng bá điểm đến du lịch tỉnh Thái Nguyên, tổ chức farm trip, press trip.
Trải nghiệm điểm đến di tích lịch sử, văn hóa tâm linh trên địa bàn tỉnh.
Đa dạng mô hình sinh kế bằng việc phát triển các cây trồng chủ lực.
Tiềm năng và sản xuất hàng hóa tập trung chuyên canh.
Đang là hướng đi mang lại hiệu quả cho người dân tại tỉnh miền núi Lào Cai.
Hàng nghìn hộ dân đã được tiếp cận các mô hình sinh kế mới.
Tạo cơ hội thoát nghèo bền vững.
Thị trường tiêu thụ ổn định, giá bán cao, cây dâu tằm đang chứng minh được hiệu quả kinh tế.
Tại nhiều địa phương của huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khi tham gia mô hình liên kết trồng dâu nuôi tằm.
Người dân được cung ứng toàn bộ giống, hướng dẫn kỹ thuật và thu mua toàn bộ sản phẩm.
Chú trọng đa dạng hóa mô hình sinh kế, huyện Bảo Yên đã phát triển các cây trồng chủ lực.
Tiềm năng như chuối, quế, chè và xây dựng các vùng sản xuất.
Hàng hóa tập trung chuyên canh, thực hiện theo nghị quyết 10 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Về chiến lược phát triển nông nghiệp hàng hóa, các mô hình sinh kế được triển khai phù hợp.
Tận dụng tối đa điều kiện tự nhiên đang đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Giúp người dân có thêm điều kiện thoát nghèo bền vững.
Năm 2024 thì chúng tôi đặt các cái mục tiêu là 16 trên 16 xã.
Đã đạt 19 trên 19 cái tiêu chí.
Tuy nhiên là cái nội dung này thì cũng phải giải pháp là cùng với lại.
Từ xã cho đến các thôn bản, rồi là đồng hành với đó là người dân.
Tập trung vào các tiêu chí nói chung.
Nhờ đa dạng sinh kế cùng với chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất phát huy hiệu quả.
Đang giúp nhiều hộ nghèo, cận nghèo ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Nâng cao thu nhập và tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Năm 2023, có trên 2.000 hộ nghèo, cận nghèo thoát khỏi nhóm nghèo.
Thu nhập bình quân đạt 58 triệu đồng một người một năm.
Những con số này đã chứng minh cho hướng đi đúng.
Từ đa dạng hóa mô hình sinh kế.